Liên quan đến sự cố tại bãi rác Nam Sơn ở Hà Nội, sau khi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có văn bản chỉ đạo xử lý dứt điểm việc bồi thường, hỗ trợ người dân bãi rác Nam Sơn di rời, người dân nơi đây đã thu dọn lều bạt, mở đường cho xe rác vào.
Trong gần một tuần, người dân chặn xe vào bãi rác Nam Sơn, ước tính nội thành Hà, thành phố Hà Nội tồn đọng khoảng 13.000 tấn rác thải.
Sau khi bãi rác Nam Sơn hoạt động trở lại bình thường, Công ty Môi trường Đô thị Hà Nội đã tăng cường nhân lực, phương tiện để thu gom vận chuyển rác thải liên tục 24 trên 24 giờ, bảo đảm giải quyết xong lượng rác tồn đọng.
Và cho đến ngày hôm nay 8 tháng 7, trên địa bàn 4 quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hai Bà Trưng đã không còn rác thải tồn đọng.